Sáng nay 22 tháng 5, sau khi nhậm chức, Chủ tịch nước Tô Lâm đã trình bày tờ trình trước Quốc hội.
Tờ trình về việc đề nghị phê chuẩn Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh.
Theo đó, Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết phê chuẩn đề nghị của Chủ tịch nước.
Về Ủy viên Hội đồng Quốc phòng và An ninh đối với Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn.
Bằng hình thức biểu quyết điện tử.
Kết quả có 463 trên 463 đại biểu tham gia biểu quyết tán thành.
Vào chiều cùng ngày, thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Phạm Thị Thanh Trà.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương, Bộ trưởng Bộ Nội vụ đã công bố quyết định.
Về việc giao điều hành hoạt động của Bộ Công an.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ký quyết định số 439 ngày 22 tháng 5 năm 2024.
Về việc giao điều hành hoạt động của Bộ Công an.
Theo quyết định, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an điều hành hoạt động của Bộ Công an cho đến khi cấp có thẩm quyền kiện toàn chức danh.
Bộ trưởng Bộ Công an theo quy định.
Quyết định trên có hiệu lực kể từ ngày ký, ngày 22 tháng 5 năm